Với những kết quả đã đạt được trong năm 2019, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Vì đã đồng hành hỗ trợ khuyến khích phát triển kinh tế hợp tác, tạo động lực phát triển nông nghiệp.
Năm 2020, ngành nông nghiệp tiếp tục đặt mục tiêu tăng trưởng là 3%.
Kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản đạt trên 43 tỷ usd.
Năm 2019, dù đối mặt với nhiều khó khăn thách thức.
Nhưng toàn ngành nông nghiệp đã nỗ lực hoàn thành và vượt 3/4 chỉ tiêu kế hoạch đặt ra.
Trong những kết quả đó, đáng chú ý là sự kiện gạo ST25 của Việt Nam được vinh danh là gạo ngon nhất thế giới.
Chính phủ cũng ủng hộ thị trường chính ngạch để kiểm soát chất lượng an toàn thực phẩm cho mọi người dân.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị ngành nông nghiệp Việt Nam đạt một số mục tiêu năm 2020.
Như tốc độ tăng trưởng GDP khu vực nông nghiệp đạt 3%.
Kim ngạch xuất nhập khẩu nông lâm thủy sản đạt trên 43 tỷ usd.
Tỷ lệ che phủ rừng đạt 42%, tỷ lệ đạt chuẩn nông thôn mới 59%.
Ít nhất là có 121 đơn vị cấp huyện đạt chuẩn hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.